Thưa quý vị, Công an tỉnh Bắc Kạn vừa triệt phá chuyên án vận chuyển lưu hành 30 triệu đồng tiền giả mệnh giá 200.000 đồng.
Bắt giữ 8 đối tượng ở hai tỉnh là Bắc Cạn và Cao Bằng.
Trong đó có hai đối tượng trực tiếp sang Trung Quốc lấy tiền giả về Việt Nam để tiêu thụ.
Trước đó vào ngày 25 tháng 4, Công an huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn đã nhận được tin báo của quần chúng.
Về việc có hai đối tượng thanh niên đi xe ô tô Toyota Altis màu trắng bạc có biểu hiện lưu hành tiền giả mệnh giá là 200.000 đồng.
Quá trình truy xét dấu vết của các đối tượng, cơ quan công an xác định đó là Đàm Văn Trọng 35 tuổi và Nguyễn Thiện Đạo 23 tuổi.
Cùng chú tại xã Lục Bình, huyện Bạch Thông.
Tiến hành khám xét nơi ở và các công trình có liên quan tới hai đối tượng.
Cơ quan điều tra đã thu giữ 8,6 triệu đồng tiền giả có mệnh giá 200.000 đồng và 6,3 triệu đồng tiền thật.
Cùng với 41 thẻ điện thoại di động.
Gồm nhiều mệnh giá khác nhau do chúng dùng tiền giả để mua nhận lại tiền thật.
Mở rộng điều tra, hai đối tượng này đã khai báo thêm đồng phạm là Mùng Văn Nam, Vi Văn Linh.
Cùng chú tại huyện Bạch Thông, Bắc Cạn và Phạm Đức Trung, chú tại thị trấn Nà Phạc, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Cạn.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Vi Văn Linh tại thành phố Bắc Kạn.
Cơ quan công an đã phát hiện thêm 4,6 triệu đồng tiền giả.
Khám xét khẩn cấp đối với Phạm Đức Trung tại thành phố Bắc Kạn, phát hiện 6,2 triệu đồng tiền giả.
Công an tỉnh Bắc Kạn cũng đã bắt giữ ba đối tượng là Đinh Văn Quốc và Đàm Văn Thanh.
Cùng với Hoàng Minh Tuấn ở tỉnh Bắc Cạn về hành vi vận chuyển tiền giả.
Trong đó Quốc và Thanh là hai đối tượng trực tiếp sang Trung Quốc lấy tiền giả mang về Việt Nam để tiêu thụ.